Hà Nội tối mùng 8 tháng 3, thủ đô đội sổ gần 33.000 ca mắc mới, hơn 950 ca nguy kịch.
Quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất liên quan đến tình hình dịch Covid-19 tại Hà Nội.
Thưa quý vị, vào tối mùng 8 tháng 3, Hà Nội ghi nhận số ca mắc tiếp tục tăng, gần 33.000 ca.
Các quận huyện tăng số F nhiều nhất là Đông Anh, Sóc Sơn, Long Biên, Hoài Đức, Hoàng Mai, Nam Từ Liêm và Hà Đông đều ghi nhận hơn 1.400 ca.
Bên cạnh đó, thủ đô cũng ghi nhận hơn 950 ca nặng và nguy kịch.
Theo CDC Hà Nội, trong số 32.650 ca COVID-19 mắc mới, có 13.692 ca cộng đồng và 18.958 trường hợp đã cách ly.
Các bệnh nhân phân bổ tại 545 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Đông Anh 1.674, Sóc Sơn 1.645, Long Biên 1.541, Hoài Đức 1.536, Hoàng Mai 1.474, Nam Từ Liêm 1.441 và Hà Đông 1.4.
Như vậy, cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 là 463.175 ca.
Theo Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế, Hà Nội đang có

Trong số các F ở bệnh viện có 840 bệnh nhân nhẹ không có triệu chứng.
F ở mức độ trung bình, 953 F nặng và nguy kịch.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh cũng thông tin số ca tử vong cộng dồn của Hà Nội là 1.212 trường hợp.
Tỷ lệ tử vong trên số ca mắc là ba.
Tổ chức điều tra xác định các trường hợp F1.
Cho học sinh là F1 di chuyển đến phòng cách ly y tế.
Tổ chức xét nghiệm nhanh cho các trường hợp F1 của lớp.
F1 đang có mặt tại trường, mẫu đơn hoặc mẫu gộp không quá ba người.
Ưu tiên mẫu đơn dành cho người nghi mắc có triệu chứng.
Tùy vào tình hình thực tế, nhà trường có thể cho học sinh tiếp tục học trực tiếp.
Hoặc tạm thời cho lớp học nghỉ học trực tiếp nếu trong buổi học có nhiều f tại một lớp.
Nếu học sinh không phải là F1.
Thì cho học bình thường nếu F1 có kết quả xét nghiệm âm tính.
Thông báo cho cha mẹ đưa học sinh về nhà theo dõi sức khỏe.
Đối với trẻ mầm non, nếu lớp có một F cho toàn bộ trẻ trong lớp cách ly.
Theo dõi tại nơi lưu trú đủ 7 ngày mới được đi học trở lại.
Khi đi học trở lại, giáo viên tiếp tục theo dõi sức khỏe của trẻ thêm 3 ngày.
Riêng lớp có học sinh F, sau khi xác định F1 cho học sinh không phải là F1.
Di chuyển sang lớp học dự phòng nếu có và khử khuẩn toàn bộ lớp học.
Về quy định cách ly.
Tại nhà, hướng dẫn nêu rõ, đối với F1 cách ly 5 ngày.
Đối với học sinh đã tiêm đủ hai mũi vaccine, 7 ngày đối với học sinh F1 mới tiêm một liều vaccine.
Đối với các trường hợp có kết quả xét nghiệm âm tính, vào ngày thứ năm được đi học trực tiếp trở lại.
Theo dõi thêm sức khỏe học sinh trong 5 ngày tiếp theo.
Bên cạnh đó, để đảm bảo an toàn sức khỏe cho cán bộ, giáo viên, học sinh.
Theo phương châm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đề nghị các.
Trường phổ thông, các trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên trên địa bàn.
Nếu có dịch cấp độ 3 thì cho học sinh tạm dừng đến trường, chuyển sang phương án dạy học trực tuyến.
Kể từ thứ Hai, ngày 7 tháng 3 năm 2021.
Đối với các địa bàn xã phường thị trấn có mức độ dịch cấp độ 1, cấp độ 2.
Thì cho học sinh học tập trực tiếp theo kế hoạch.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cũng lưu ý, đối với những trường học đóng trên địa bàn.
Xã phường thị trấn có mức độ dịch cấp ba bốn.
Thì toàn trường chuyển sang phương án dạy học trực tuyến.
Theo công bố đánh giá cấp độ dịch của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Thủ đô có 326 xã phường, thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã ở cấp độ dịch mức 3.
Điều đó đồng nghĩa với việc hàng loạt trường học sẽ đóng cửa từ ngày 7 tháng 3.
Còn các trường ở vùng cấp độ dịch 1 và 2 sẽ duy trì học trực tiếp.
Bên cạnh đó, với quy định chỉ khoanh vùng và xét nghiệm F1.
Có thể giúp các trường bớt lo lắng và quá tải về cách xử lý khi phát hiện f.
Trong thời gian dạy và học.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành văn bản số 645 UBND KGVX.
Về việc triển khai thực hiện thông báo số 677 TBTU ngày 1 tháng 3 năm 2021.
Kết luận của Thường trực Thành ủy Hà Nội về công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo Sở Y tế chủ trì phối hợp với Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Bảo đảm cơ số thuốc, điều kiện vật chất.
Nguồn nhân lực, quản lý chặt F, tổ chức tốt các tổ hỗ trợ, theo dõi, chăm sóc F tại nhà.
Theo dõi các ca F chuyển tầng, tử vong.
Đồng thời, tăng cường điều phối, bố trí, phân luồng, hoàn thiện các phương án tăng cường nhân lực hỗ trợ.
Cho y tế phường, bao gồm lực lượng y tế tư nhân, các cán bộ y tế đã nghỉ hưu, sinh viên.
Nhất là huy động sự hỗ trợ của cộng đồng, tổ phòng chống dịch COVID-19 cộng đồng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng yêu cầu Sở Y tế tiếp tục ra soát kiến nghị Bộ Y tế.
Xem xét điều chỉnh tháo gỡ khó khăn cho lực lượng cơ sở, giảm thiểu thủ tục hành chính trong quản lý F tại nhà.
Tăng cường ứng dụng phần mềm cơ sở dữ liệu dân cư, cung cấp bảo đảm túi thuốc gói C.
thuốc kháng virus cho các bệnh nhân tại các tầng điều trị, đặc biệt là những người có yếu tố nguy cơ điều trị.
Tại nhà để hạn chế người bệnh chuyển tầng điều trị.
Tiếp tục đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine.
Xin mũi bổ sung, mũi nhắc lại theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đảm bảo bao phủ một cách nhanh nhất mũi nhắc lại cho người dân trên địa bàn.
Văn bản nêu rõ, phối hợp các đơn vị liên quan tăng cường công tác kiểm tra thanh tra.
Quản lý kiểm soát việc niêm yết giá bán và bán đúng giá niêm yết.
Ngăn chặn kịp thời đầu cơ trang thiết bị y tế, thuốc điều trị phòng chống dịch covid mười chín.
Thực hiện công khai minh bạch cơ chế, chính sách thuốc chữa bệnh, sinh phẩm, vật tư.
Trang thiết bị y tế, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm theo quy định.
Hà Nội cũng yêu cầu Sở Thông tin và Truyền thông và Sở Y tế phối hợp tăng cường tuyên truyền rộng rãi.
Tới người dân về ý thức phòng chống dịch, tránh tình trạng chủ quan lơ là.
Ủy ban nhân dân thành phố giao Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã tiếp tục rà soát.
Để có chế độ chính sách đối với lực lượng phòng chống dịch, những người tham gia tổ covid 19 cộng đồng.
Thực hiện công khai minh bạch, chi trả kịp thời chế độ chính sách. Các địa phương.
Tục chỉ đạo ra soát, đôn đốc thiết lập lại và phát huy vai trò, bảo đảm hoạt động hiệu quả.
Thực chất của các tổ COVID-19 cộng đồng, tổ chăm sóc người nhiễm COVID-19 tại cộng đồng.
Tại địa phương, đặc biệt hỗ trợ F triệu chứng nhẹ, không triệu chứng điều trị tại nhà.
Trong bối cảnh các ca nhiễm mới tại Hà Nội tăng mạnh, các biện pháp phòng chống dịch mới.
Từ Ủy ban nhân dân thành phố cho thấy quyết tâm siết chặt kiểm soát dịch bệnh.
Đồng thời là nỗ lực nới bỏ các thủ tục rườm rà để F cùng cán bộ y tế chuyên tâm điều trị, chiến thắng Covid-19.
Thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ 16 h ngày 7 tháng 3 đến 16 h ngày 8 tháng 3, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 162.438 ca nhiễm mới, trong đó 20 ca nhập cảnh và 162.415 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 15.080 ca so với ngày trước đó.
Tại 62 tỉnh thành phố, có 104.353 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 32 650, Nghệ An 15 292, Bắc Ninh 10 731, Phú Thọ 4 882, Sơn La 4 368, Hưng Yên 4 014, Hòa Bình ba.
Hải Phòng 3 871, Nam Định 3 839, Hải Dương ba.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
Hà Giang 2.150, Yên Bái 2.089, Quảng Bình 2.077, Lai Châu 1.980, Bình Phước 1.979, Đà Nẵng 1.905, Bình Định 1.864, Quảng Trị 1.514, Thành phố Hồ Chí Minh 1.500, Lâm Đồng 1.315, Thanh Hóa 1.284, Tây Ninh 1.166, Bà Rịa Vũng Tàu 1.062.
Đắk Nông 889, Hà Tĩnh 848, Trà Vinh 836, Bến Tre 827, Phú Yên 807, Bình Thuận 716, Vĩnh Long 627, Quảng Ngãi năm trăm.
Con Tum 357, Quảng Nam 327, Bạc Liêu 316, Bắc Cạn 307, Thừa Thiên Huế 262, Đồng Nai 184, Cần Thơ 180, Kiên Giang 131, Long An.
An Giang 54, Đồng Tháp 47, Sóc Trăng 44, Ninh Thuận 27, Hậu Giang 17, Tiền Giang.
Ngày 8 tháng 3 năm 2022, Sở Y tế Bắc Ninh đăng ký bổ sung 32.380 ca.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát bổ sung đầy đủ thông tin.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm mới giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Gia Lai giảm 2.363, thành phố Hồ Chí Minh 620 và Bình Dương giảm 510.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Nghệ An tăng 5 139, Hải Phòng tăng 2 924, Bắc Ninh tăng hai tám trăm linh.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 130.

Thì có 48.357 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 4.769.355 ca.
Trong đó có 2 786 525 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là.
Thành phố Hồ Chí Minh 554.540, Hà Nội 460.001, Bình Dương ba trăm mười.
Bắc Ninh 194.520 và Quảng Ninh 131.222.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở.
Y tế các tỉnh thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý covid mười chín.
Của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 70.902 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 2.789.342 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.258 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ là 3.319 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC 479 ca, thở máy không xâm lấn 110 ca.
Thở máy xâm lấn 343 ca, ECMO 7 ca.
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 ngày bảy tháng 3 đến 17 h 30 ngày tám tháng 3.
Ghi nhận 86 ca tử vong.
Tại thành phố Hồ Chí Minh 2, trong đó một ca từ Đồng Nai chuyển lên.
Các tỉnh thành phố khác: Hải Dương 7, Bắc Giang 6 ca trong 2 ngày, Bình Định 6 ca trong 2 ngày.
Đà Nẵng 4, Hà Giang 4, Hà Nội 4, Hòa Bình 4, Nam Định 4 ca trong 2 ngày, Quảng Ninh 4, Kiên Giang 3.
Ninh Bình ba.
Phú Thọ 3, Phú Yên 3 ca trong 2 ngày, Quảng Bình 3, An Giang 2, Bạc Liêu 2, Đắk Lắc 2, Gia Lai 2.
Hà Tĩnh 2, Nghệ An 2, Quảng Trị 2, Thanh Hóa 2, Bà Rịa Vũng Tàu, Bắc Cạn, Bình Phước, Cà Mau.
Cao Bằng, Điện Biên, Khánh Hòa, Lâm Đồng, Lạng Sơn và Yên Bái mỗi tỉnh có một ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 91 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 40.977 ca.
Chiếm tỷ lệ 0,9% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 trên 225 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49 và xếp thứ ba trong khối các nước ASEAN.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 23 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á.
Và xếp thứ tư trong khối các nước Asia.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại